Tại nhà văn hóa học sinh sinh viên Trần Bình Trọng đã diễn ra hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2018 của thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động nhằm hướng đến thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi diễn ra sôi nổi với sự tham gia của 6 đồng chí bí thư tri bộ của Đảng bộ cơ quan thành đoàn.
Những chí có những thành tích hoạt động xuất sắc, đại diện cho các tri bộ hoạt động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với hội thi, các thí sinh sẽ phải trải qua 3 phần thi: chào hỏi và tự thuyết trình về bản thân, phần thi kiến thức chung tập trung vào công tác xây dựng Đảng và phần thi xử lý tình huống về những vấn đề nảy sinh trong hoạt động của chi bộ.
Đây là cơ hội cho các đồng chí bí thư được trau dồi đạo đức, kỹ năng chuyên môn và khả năng lãnh đạo để có thể tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.